Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hồ Chí Minh với vị trí đặc biệt về địa lý, kinh tế xã hội.
Đã và đang giữ vai trò đầu tàu thúc đẩy phát triển của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
Vậy phát triển thành phố như thế nào để tạo đà cùng cả nước tiến nhanh, tiến vững chắc vào quá trình hội nhập toàn cầu?
Là nội dung chính được đề cập tại Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này, chúng tôi sẽ đề cập đến tiềm năng, thế mạnh, thách thức.
Và định hướng phát triển của thành phố trong giai đoạn tới.
Một thành phố trẻ năng động.
Với hơn 10 triệu dân.
Một trung tâm văn hóa kinh tế của cả nước.
Trong hơn 20 năm đổi mới, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những thành tựu nhất định về phát triển kinh tế xã hội.
Hội nhập kinh tế đã được nâng cao.
Thành phố hàng năm đóng góp 1 phần 3 sản phẩm quốc nội GDP.
1/3 giá trị sản lượng công nghiệp.
Tổng thu ngân sách.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu.
Và thu hút lượng lớn vốn FDI vào Việt Nam.
Với pháp nhân là doanh nghiệp FDI.
Với vốn đăng ký sở hữu dưới 51%.
Chúng tôi đánh giá cao định hướng hỗ trợ các doanh nghiệp FDI của thành phố.
Đặc biệt trong giải quyết thủ tục hành chính.
Từ khi nộp hồ sơ đăng ký cho đến khi nhận quyết định đầu tư.
Được giảm số lượt thủ tục và rút ngắn thời gian rất nhiều.
Sở dĩ chúng tôi có thể mở rộng đầu tư tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Là do tốc độ tăng trưởng cao của thành phố.
Và việc đối xử công bằng giữa doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp địa phương.
Đặc biệt là trong hoạt động cải cách thủ tục hành chính.
Thành phố Hồ Chí Minh với tính chất đặc thù là một đô thị đặc biệt.
Và việc xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh là việc cấp thiết.
Việc xây dựng này xuất phát từ nhu cầu thực tế.
Và là một trong những giải pháp công nghệ.
Góp phần giải quyết những vấn đề cấp bách.
Thúc đẩy thành phố phát triển.
Tập đoàn chúng tôi rất quan tâm lĩnh vực phát triển đô thị sáng tạo.
Tiếp sức các dự án khởi nghiệp cho các bạn trẻ.
Tham gia đấu thầu thực hiện các dự án của thành phố Hồ Chí Minh.
ngày mười hai tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Được coi là một dấu mốc quan trọng của thành phố.
Khi Thủ tướng Chính phủ có quyết định 2076 QĐ-TTg.
Về phê duyệt quy hoạch điều chỉnh xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Với vị thế của thành phố Hồ Chí Minh.
Là trung tâm kinh tế lớn nhất cả nước.
Vùng đô thị hạt nhân của vùng.
Có vai trò liên kết hỗ trợ các đô thị trong vùng cùng phát triển.
Là trung tâm giao thương quốc tế của vùng và quốc gia.
Trung tâm văn hóa tri thức sáng tạo.
Nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ.
Công nghiệp công nghệ cao tầm khu vực.
Trung tâm du lịch, tài chính, thương mại.
Và dịch vụ logistics tầm quốc tế.
Theo quy hoạch đã được phê duyệt.
Tỷ lệ đô thị hóa của thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Dự kiến đạt từ 80 đến 90.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những chương trình dự án lớn.
Đó là những cơ hội.
Để doanh nghiệp, doanh nhân.
Thành phố khẳng định và đóng góp.
Đó là 7 chương trình.
Đột phá phát triển kinh tế.
Xã hội thành phố mà Đại hội Đảng.
Thành phố lần thứ 10 đã thông qua.
Và đang được tích cực triển khai.
Đó là đề án đô thị thông minh.
Và cách đây đúng một năm.
Đã được ban hành và hiện nay.
Đang triển khai quyết liệt.
Đó là đề án xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Phía đông thành phố.
Với 22.000 héc ta, gần 1 triệu dân.
Là nơi có mật độ.
Khoa học công nghệ và công nghệ.
Cao lớn nhất cả nước.
Và cũng sẽ là nơi có khu đô thị.
Phát triển vào loại tốt nhất cả nước.
Trong thời gian qua.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn giữ vững được vị trí.
Đầu tàu kinh tế, là trung tâm văn hóa.
Xã hội của cả nước, đóng góp 22.
Vào tổng sản phẩm nội địa quốc gia.
Năm 2017, Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng.
Chương trình hành động thực hiện nghị quyết số 10.
Nqtvk ngày ba tháng sáu.
Năm 2017 của Hội nghị.
Trung ương năm khóa mười hai.
Về phát triển kinh tế tư nhân trở thành.
Quan trọng của nền kinh tế thị trường.
định hướng xã hội chủ nghĩa.
Qua hơn một năm thực hiện, thành phố Hồ Chí Minh đã đồng hành.
Cùng doanh nghiệp, cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Sản xuất, kinh doanh minh bạch, thông thoáng.
Bảo đảm bình đẳng giữa các thành phần kinh tế.
Vai trò của doanh nhân.
Làm sao mà để cân bằng được.
Cái cán cân thương mại này.
Thì chúng ta phải tạo giá trị gia tăng cho xã hội.
Trước tiên để nó cân đối được.
Vấn đề nhu cầu của xã hội.
Thông qua ngành nghề của mình.
Thông qua cái công nghệ.
Thông qua cái chiến lược phát triển của mình.
Để làm sao cân đối được cái này.
Để giảm thiểu đi cái xuất siêu.
Để chúng ta không dùng ngoại tệ.
Mà để tích lũy ngoại tệ.
Tăng cái năng lực kinh tế của mình.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chú trọng phát triển.
Doanh nghiệp bền vững.
Theo hướng tập trung vào lĩnh vực công nghệ cao.
Và các lĩnh vực thành phố khuyến khích phát triển.
Hỗ trợ nâng cao năng lực cạnh tranh.
Trong thời kỳ hội nhập.
Hình thành nhiều doanh nghiệp mạnh.
Trong đó có doanh nghiệp nằm trong nhóm
Doanh nghiệp hàng đầu thế giới, đặc biệt chú trọng đến.
Việc khai thác tối đa khả năng sáng tạo của 5 triệu lao động đang làm việc trong các doanh nghiệp.
Đến nay thì chúng tôi cũng đã nhận được.
Sự hỗ trợ rất là tốt.
Từ chính quyền trong cái công tác.
Phát triển kinh doanh của mình.
Nhưng mà để mà tốt hơn nữa.
Thì tôi cũng rất là mong.
Là thành phố quan tâm hơn.
Để làm sao những cái sản phẩm.
Mang tính chất đổi mới sáng tạo.
Có thể có được cái thị trường của nó.
Và thành phố cũng có một cái sự tin cậy.
Hơn nữa đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Và đối với cái sản phẩm.
Đổi mới sáng tạo.
Của doanh nghiệp Việt Nam.
Về thành phố, một cái mục tiêu của thành phố.
Là phát triển cái cộng đồng khởi nghiệp.
phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp
Và mong muốn có nhiều doanh nghiệp.
Nữa được thành lập.
Thì chúng tôi rất là mong.
Thành phố có những cái chính sách.
Để tạo ra những cái thị trường.
Cho những sản phẩm đổi mới sáng tạo.
Của các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh.
Có hơn 350.000 doanh nghiệp đăng ký hoạt động.
Trong đó có gần 89% là doanh nghiệp siêu nhỏ.
Là doanh nghiệp nhỏ.
Và 5,4% là doanh nghiệp vừa.
Doanh nghiệp mạnh chỉ chiếm 1,4.
Khi mà một địa phương.
Có quá nhiều doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ hoạt động.
Thì trình độ quản trị của doanh nghiệp.
Khả năng ứng dụng khoa học công nghệ.
Sẽ rất hạn chế.
Chúng ta đều biết là trong cái kỷ nguyên số.
Vào thời đại công nghiệp 4.0.
Thì công nghệ là cái cốt lõi.
Là cái nền tảng.
Để cho các doanh nghiệp phát triển.
Và chúng tôi là một doanh nghiệp.
Hoạt động trong cái lĩnh vực khoa học công nghệ.
Và đã được.
Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Chứng nhận điều đó.
Thì chúng tôi có một cái ý thức.
Rất là lớn là làm sao.
Mình phải để các doanh nghiệp ngành nghề khác.
Hiểu rõ hơn cái tầm quan trọng.
Của việc đưa ứng dụng công nghệ.
Vào trong cái quản lý, vào trong sản xuất.
Vào trong nâng cao.
Năng lực cạnh tranh.
Nâng cao về cái năng suất lao động.
Nhờ môi trường kinh doanh thuận lợi, thị trường rộng lớn.
Và cùng những chính sách đầu tư thông thoáng.
Một trong những lực lượng.
Phát triển kinh tế chủ lực của thành phố.
Cộng đồng doanh nghiệp đang ngày càng lớn mạnh.
Cả về quy mô và chất lượng.
Số lượng quy mô doanh nghiệp ngày càng tăng.
Nhiều doanh nghiệp đã xây dựng được thương hiệu.
Có uy tín ở trong nước và ngoài nước.
Chú trọng đầu tư đổi mới công nghệ.
Nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm.
Đáp ứng yêu cầu người tiêu dùng trong nước.
Và nước ngoài, đẩy mạnh hoạt động xuất khẩu.
Hàng hóa, thể hiện trách nhiệm cao.
Đối với xã hội, tích cực thực hiện công tác.
Từ thiện, bảo vệ môi trường, góp phần vào sự phát triển bền vững của thành phố và đất nước. Nhiều doanh nghiệp.
Qua khó khăn, duy trì sản xuất kinh doanh.
Chăm lo tốt cho người lao động.
Góp phần tăng trưởng kinh tế thành phố và địa phương.
Công ty chúng tôi thì tôi cứ tuân thủ đúng luật lao động, vì vậy là liên tục trong vòng là 3-4 năm nay là luôn luôn được cái bằng khen là doanh nghiệp có những cái chính sách tốt người lao động chẳng hạn vậy, hay là những chính sách về với cộng đồng. Tôi nghĩ là phải chính sách nó mang tính bền vững. Ví dụ như hàng năm đều tổ chức những cái chính sách cho người nghèo, hỗ trợ nghèo, bởi vì chúng ta làm có thu nhập, có doanh thu tốt, có lợi nhuận tốt thì chúng ta phải có trách nhiệm.
Với cộng đồng xã hội cũng như là.
Một cái tấm gương cho các doanh nghiệp khác.
Trong cái thời bình.
Trong việc phát triển đất nước.
Thành phố Hồ Chí Minh qua hơn 30 năm.
Đổi mới, thành phố đã.
Thực thi nhiều giải pháp đồng bộ.
Tạo môi trường thuận lợi.
Để doanh nghiệp, người dân an tâm.
Đầu tư phát triển sản xuất.
Kinh doanh, đặc biệt.
Xây dựng đề án phát triển.
Ngành công nghiệp hỗ trợ các giải pháp.
Tháo gỡ khó khăn, tiếp.
Tục thực hiện cải cách hành chính.
Tạo môi trường đầu tư.
Kinh doanh, xử lý nợ xấu.
Hàng tồn kho, hỗ trợ.
Tiếp cận vốn tín dụng thông qua.
Chương trình kết nối.
Ngân hàng, doanh nghiệp hỗ trợ.
Xúc tiến thương mại, đổi mới.
Công nghệ, nâng cao năng lực.
Quản trị, tạo môi trường.
Điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh thúc đẩy, hỗ trợ sự phát triển.
Của doanh nghiệp trong nước trong chặng đường.
Mươi năm thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
FDI. Thành phố Hồ Chí Minh luôn là.
Địa phương dẫn đầu cả nước về thu hút.
FDI. Đến nay, tại địa bàn.
Thành phố có khoảng
Năm dự án được cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Có hiệu lực với tổng vốn đầu tư.
Khoảng 44,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số ấn tượng đưa thành phố.
Hồ Chí Minh lên vị trí số 1 trong.
Bảng xếp hạng 30 năm thu hút FDI.
Của cả nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Các nội dung quan trọng như cuộc cách mạng.
Công nghiệp 4.0 và xu hướng phát triển.
Đô thị sáng tạo, xu hướng, các mô hình.
Vai trò, tác động của các đô thị sáng tạo.
Đối với việc tăng tốc phát triển.
Kinh tế xã hội của các quốc gia.
Địa phương theo hướng phát triển nhanh.
Và bền vững. Cùng tìm hiểu về những.
Nội dung trên, truyền hình Nhân dân đã có.
Cuộc trao đổi với ông Chu Tiến Dũng.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm.
Xin mời biên tập viên Thanh Tú.
Vâng, xin được trân trọng cảm ơn chị Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước lề Diễn đàn Kinh tế Tp hcm.
Năm 2018 sẽ được tổ chức.
Vào ngày 23 tháng 11 tới đây.
Truyền hình Nhân dân có cuộc trao đổi.
Với ông Chu Tiến Dũng, Chủ tịch Hiệp hội.
Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh về chủ đề.
Đô thị sáng tạo, tương tác và vai trò.
Của doanh nghiệp. Lần đầu tiên.
Xin được trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời mời.
Tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Câu hỏi đầu tiên.
Ông có thể cho biết là thông điệp chính.
Mà Diễn đàn Kinh tế Tp hcm.
Năm 2018 muốn gửi đến.
Cộng đồng doanh nghiệp là gì không thưa ông?
Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Là cái nơi.
Chuyên gia kinh tế.
Các cái học giả.
Các diễn giả.
Các cái doanh nghiệp.
Sẽ gặp nhau.
Cùng với chính quyền thành phố.
Để thảo luận.
Trao đổi.
Về các cái vấn đề.
Các cái mô hình phát triển kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Và năm nay thì.
Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tập trung thảo luận.
Về cái mô hình đô thị sáng tạo.
Vì sao diễn đàn lần này thì lại lấy?
Chủ đề là kiến tạo đô thị sáng tạo.
Tính tương tác.
Và vai trò động lực của doanh nghiệp.
Thứ nhất là.
Cái mô hình.
Đô thị sáng tạo.
Được rất nhiều nơi.
Nhiều quốc gia trên thế giới.
Và thúc đẩy.
Xây dựng phát triển nó.
Như là một cái mô hình.
Giúp cho cái việc.
Phát triển kinh tế nhanh.
Và bền vững.
Và cái đô thị sáng tạo.
Tương tác này thì nó.
Được hiểu đó là việc quá trình.
Xây dựng và phát triển.
Kinh tế xã hội.
Dựa trên nền tảng của sự đổi mới.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đã có nghị quyết quyết định.
Xây dựng cái khu vực phía đông.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm có quận 2, quận 9.
Quận Thủ Đức.
Để trở thành một cái.
Xu hướng của đô thị sáng tạo.
Mà các quốc gia.
Cũng như các cái nơi.
Thành công trên thế giới đang triển khai.
Vậy thì những cái vấn đề gì?
Về đổi mới sáng tạo.
Sẽ được đặt ra như thế nào?
Đối với thành phố Hồ Chí Minh thưa ông?
Có thể nói là trong thời gian qua.
Cũng như là chính quyền.
Các địa phương trên cả nước.
Khuyến khích và thúc đẩy.
Cái phong trào.
Khởi nghiệp sáng tạo.
Và vì thế nên là.
Cái tư duy nhận thức.
Cũng như là những cái hành động.
Về cái đẩy mạnh.
Các cái chương trình khởi nghiệp sáng tạo.
Là đang được lan tỏa rất mạnh mẽ.
Và có rất nhiều.
Những cái cuộc thảo luận.
Trao đổi cũng như là.
Vấn đề mà đổi mới sáng tạo và.
Và khởi nghiệp.
Thế diễn đàn kỳ này.
Thì chúng tôi sẽ tập trung vào.
Cái vấn đề là.
Để xây dựng được một cái.
Hệ sinh thái khởi nghiệp.
Trên cái nền tảng là có một sự tương tác.
Cái tương tác.
Mà đem lại hiệu quả thiết thực.
Và trong này thì chúng tôi.
Đặc biệt có cái vai trò quan trọng.
Mà chúng tôi muốn đưa vào đó.
Đó là cái vai trò dẫn dắt.
Của doanh nghiệp lớn.
Đối với cái.
Vai trò mà thúc đẩy.
Cái khởi nghiệp sáng tạo.
Bởi vì ở đây.
Doanh nghiệp lớn.
Có thể nói là cái nơi đặt hàng.
Hoạt động khởi nghiệp.
Nhằm hoàn thiện những cái.
Chuỗi giá trị kinh doanh của doanh nghiệp.
Cũng như là cái nơi.
Mà có thể cung cấp những nguồn lực.
Những kinh nghiệm.
Những các cái.
Dẫn dắt cho.
Các hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Và cũng là cái nơi.
Mà bảo đảm cho.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thành công bền vững.
Với tư cách là.
Chủ tịch của Hiệp hội.
Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông hy vọng qua diễn đàn lần này.
Sẽ đem lại đến những cái gì?
Ông mong muốn điều gì?
Thì chúng tôi rất là vui mừng.
Khi mà hiệp hội.
Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh được.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh tin tưởng.
Giao cho cái trọng trách.
Là cùng với sở.
Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Để tổ chức cái diễn đàn.
Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất này.
Có thể nói đây là một.
Nói một cái kỳ vọng của lãnh đạo thành phố.
Niềm tin của lãnh đạo thành phố.
Vào cái lực lượng, cái đội ngũ.
Doanh nghiệp, doanh nhân của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái quá trình.
Thúc đẩy phát triển kinh tế thành phố.
Và tiên phong trong cái việc mà.
Đóng góp vào xây dựng cái mô hình.
Đô thị sáng tạo ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi rất là kỳ vọng.
Thông qua cái.
Đàn lần này.
Cộng đồng doanh nghiệp.
Sẽ có được.
Được nhiều cái chia sẻ.
Và từ đó có được.
Động lực để cho mình phát triển mạnh mẽ.
Đặc biệt là.
Là lấy cái đổi mới sáng tạo làm trung tâm.
Trong các cái.
Hoạt động phát triển của doanh nghiệp.
Đóng góp vào quá trình.
Tăng trưởng bền vững của thành phố Hồ Chí Minh.
Với cái góc độ của mình là.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông thấy là.
Hiện giờ chính quyền và nhà nước.
Chúng ta đã có những cái.
Bước cụ thể hỗ trợ các doanh nghiệp.
Trong thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và của cả nước nói chung như thế nào thưa ông?
Có thể nói rằng là.
Nhiệm kỳ vừa qua.
Nó thấy một cái điều.
Hết sức quan trọng đó là cái mối quan hệ.
Gắn kết giữa.
Chính phủ, rồi chính quyền các cấp.
Với doanh nghiệp.
Nó thể hiện sự đồng hành.
Thể hiện sự quan tâm rất là.
Thiết thực với các vấn đề.
Phát triển của doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ đã ra rất nhiều.
Những cái thông điệp.
Ví dụ như là không thanh tra kiểm tra doanh nghiệp.
Quá một lần trong một năm.
Ví dụ đấy là một thông điệp hết sức mạnh.
Mà doanh nghiệp rất mong đợi.
Hay là quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh cắt bỏ.
Nhiều các giấy phép con và các thủ tục.
Trong vấn đề đầu tư.
Tạo điều kiện thông thoáng.
Cho doanh nghiệp. Đấy là những điều.
Cũng hết sức quan trọng, tạo như điều kiện.
Để doanh nghiệp có thể tiếp cận được.
Các cái nguồn.
Động lực mà để thúc đẩy.
Thủ tướng vừa cũng.
Đã trong cái diễn đàn.
Kinh tế thế giới.
Vừa qua đấy, Thủ tướng chúng ta đã.
Phát biểu là.
Xây dựng chính phủ trên cái nền tảng.
Của công nghiệp 4.
Và cải cách mạnh mẽ.
Thủ tục hành chánh, xây dựng.
Chính phủ điện tử, vân vân.
Chúng tôi cho đấy là những cái điều hết sức.
Là quan trọng.
Làm động lực.
Động viên cộng đồng doanh nghiệp.
Là đầu tư vào.
Phát triển kinh tế.
Tuy nhiên thì chúng tôi.
Vẫn mong muốn rằng là.
Cái cuộc cách mạng.
Trong các cái cải cách hành chánh.
Nó sẽ được đẩy mạnh.
Mạnh mẽ hơn nữa.
Và đưa được nhiều cái công nghệ.
Vào trong cái quá trình vận hành chính phủ.
Để doanh nghiệp giảm bớt.
Được rất nhiều những cái khó khăn.
Mà phải giải quyết.
Thủ tục như ngày nay. Vâng.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn ông.
Với những chia sẻ và nhận định vừa rồi.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Tính đến thời điểm hiện nay, Việt Nam đã có.
Trên 900.000 doanh nghiệp được thành lập.
Trong đó có khoảng 600.000 doanh nghiệp.
Đang hoạt động. Thế nhưng con số này.
Vẫn còn ít ỏi so với dân số.
Trên 90 triệu dân.
Và so với các nước tiên tiến.
Nếu tính trung bình thì Việt Nam.
Với tổng số dân trên 90 triệu.
Thì phải cần có 2 triệu doanh nghiệp.
Hoạt động kinh doanh có hiệu quả.
Bài học rất rõ ràng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Là tỉnh, thành phố nào xây dựng được.
Đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp đông đảo.
Chất lượng thì nơi đó phát triển.
Mạnh về mọi mặt, đóng góp nhiều.
Cho đất nước, không chỉ về ngân sách.
Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.